Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã đề nghị truy tố vợ chồng đã truy tố vợ chồng Nguyễn Xuân Đường 49 tuổi.
Trú tại thành phố Thái Bình cùng bốn đồng phạm là đàn em của Đường gồm Nguyễn Đức Mạnh 28 tuổi, Phạm Ngọc Quý 17 tuổi.
Đào Văn Bằng 34 tuổi, Phạm Xuân Hòa 44 tuổi, cùng chú tại tỉnh Thái Bình về tội cố ý gây thương tích.
Do đã tham gia đánh anh Trịnh Ngọc Anh, phụ xe khách tuyến Thái Bình Hà Nội.
Theo kết luận điều tra, vào sáng ngày 30 tháng 3, phụ xe khách Ngọc Anh nhận một túi tài liệu của một người gửi từ Thái Bình lên cho vợ ở Hà Nội.
Tuy nhiên khi giao túi tài liệu này, giữa phụ xe và người nhận đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Người nhận đã gọi điện cho chồng thông báo sự việc.
Vào thời điểm này thì người chồng đang ngồi tại nhà đường ở thành phố Thái Bình đã gọi điện cho anh Ngọc Anh hỏi về sự việc.
Sau đó Đường đã gọi điện cho anh Ngọc Anh buộc anh này khi về thành phố Thái Bình phải qua nhà Đường để xin lỗi.
Ngọc Anh sợ hãi đã gọi điện cho hãng điều hành xe kể về việc Đường bắt tới xin lỗi.
Chiều cùng ngày, vợ chồng Đường chỉ đạo đàn em khi anh Ngọc Anh tới xin lỗi thì đánh.
Lúc 18 h 20 phút chiều ngày 30 tháng 3, anh Ngọc Anh cùng người điều hành và hai nhân viên hãng xe đi ô tô tới nhà Đường.
Khi đến nhà thì đã bị đàn em của Đường chốt cửa.
Sau khi vợ Đường là Nguyễn Thị Dương ra tay đánh chửi anh Ngọc Anh thì đám đàn em của Đường liền xông tới đánh hội đồng nạn nhân.
Hậu quả nạn nhân bị tỷ lệ thương tích 14% sức khỏe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình xác định hành vi của vợ chồng Nguyễn Xuân Đường và nhóm đàn em.
Thể hiện tính chất côn đồ, coi thường tính mạng sức khỏe của người khác.
Cơ quan điều tra xác định hành vi của nhóm này đã phạm vào tội cố ý gây thương tích theo khoản 2, điều 134 Bộ luật hình sự.
Theo cơ quan điều tra, một số đàn em khác của Nguyễn Xuân Đường mặc dù có mặt tại hiện trường nhưng không tham gia đánh.
Không có lời và hành vi kích động nên cơ quan điều tra không xử lý.
Một vụ cháy nhà.
Xảy ra tại ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Thạch Trung, huyện Châu Phú của tỉnh An Giang đã khiến cho ba người bị thương.
Công an tỉnh An Giang vào chiều ngày hôm qua cho biết đã bắt giữ được nghi can.
Vào sáng ngày 14 tháng 7, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với công an huyện Châu Phú đã bắt giữ nghi can Bùi Tấn Quang sinh năm 1972.
Trú tại tỉnh Đồng Tháp, khi đang lẩn trốn tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy Quang có quan hệ tình cảm với bà Nguyễn Thị Diễm, sinh năm 1976.
Ở ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Thạch Trung, huyện Châu Phú.
Thời gian gần đây, cả hai thường xảy ra mâu thuẫn, cự cãi.
Vào sáng ngày 13 tháng 7, Quang đã mua xăng mang đến nhà bà Diễm phóng hỏa.
Vụ cháy đã khiến bà Diễm cùng với Nguyễn Thị Thu Hà sinh năm 1995 là con của bà Diễm.
Và bé Lê Trâm Anh sinh năm 2017 là con của chị Hà đã bị bỏng nặng và thiệt hại phần lớn tài sản của căn nhà.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều qua 14 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Đặng Thị Thanh Mai, 41 tuổi.
Trú tại xã Nha Bích, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng khoảng tháng 9 năm 2018.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Mai thuê Tuấn không rõ nhân thân lai lịch làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với giá 3 triệu đồng một sổ.
Để nhằm mục đích sử dụng tài sản thế chấp cho người khác vay tiền để chiếm đoạt.
Sau đó, Mai tiếp tục lên mạng xã hội Facebook tìm những người đang bán đất tại Bình Phước để lấy thông tin các thửa đất.
Rồi cung cấp thông tin thửa đất cùng thông tin cá nhân của Mai cho Tuấn để làm giả tổng cộng 6 sổ đất khác nhau.
Mai đã sử dụng một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để thế chấp dưới hình thức chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Và dẫn đi chỉ thửa đất của người khác, nói là đất của mình, làm cho bị hại tin tưởng.
Với thủ đoạn trên, Mai đã lừa đảo chiếm đoạt của hai bị hại là 1,8 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Thị Thanh Mai 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và 3 năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hình phạt là 15 năm tù.
Ngoài ra, Mai còn trả lại số tiền chiếm đoạt hơn 1,5 tỷ đồng còn lại sau khi khấu trừ số tiền đã khắc phục trước đó.